Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Dương Thành Thủy, trú phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang với ba tội danh mua bán trẻ em, hiếp dâm trẻ em và chiếm đoạt tài sản.
Theo bản cáo trạng, khoảng tháng 8 năm 2014, biết nhà bà Đặng Thị Huỳnh Sơn đang khó khăn về kinh tế, Thủy đến nhà chơi, tìm cách thuyết phục bà Sơn cho cháu gái Lê Long Xuyên phụ bán cà phê cho quán của Sơn với mức lương là 2 triệu đồng một tháng.
Sau nhiều lần thuyết phục, bà Sơn đồng ý. Ngày 23 tháng 10, cháu gái sinh năm 1999 theo bà Thủy về Long Xuyên, nhưng sự thật là Thủy đang đưa nạn nhân sang Trung Quốc.
Trên đường đi, Thủy nhiều lần giao cấu với bé gái này.
Sau khi sang Trung Quốc, lợi dụng lúc Thủy mất cảnh giác, nạn nhân đã lấy điện thoại của Thủy gọi cho người quen đang định cư tại Trung Quốc biết tình hình và nhờ thông báo cho người nhà.
Sau khi biết tin, bà Sơn gọi điện yêu cầu Thủy đưa cháu gái mình về nước. Lúc này tên Thủy sẽ yêu cầu bà Sơn phải trả 70 triệu đồng tiền chuộc.
Công an thành phố Cần Thơ đã bắt quả tang Thủy trong lúc đang nhận tiền của bà Sơn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dương Thành Thùy mức án chung thân cho ba tội danh mua bán trẻ em, hiếp dâm trẻ em và chiếm đoạt tài sản.